Thưa quý vị, tính đến thời điểm này thì những thiệt hại nặng nề do mưa lũ xảy ra tại các tỉnh miền núi phía Bắc về người và vật chất.
Tính đến sáng ngày 28 tháng 6 thì đã khiến cho 23 người thiệt mạng và mất tích, gây thiệt hại gần 460 tỷ đồng.
Và thực sự với những con số này thì tôi nghĩ rằng đây là những nỗi xót xa rất là lớn đối với người dân Việt Nam.
Đúng như vậy, và trước những đau thương mất mát này, những ngày này thì đã có rất nhiều những cá nhân, những tập thể hay là các tổ chức chính trị xã hội.
Đứng ra kêu gọi ủng hộ, hỗ trợ cho đồng bào để nhằm sớm ổn định lại cuộc sống sau thiên tai.
Nhiều đoàn thiện nguyện đã và đang lên với Hà Giang, Lai Châu hay Lào Cai để kịp thời chia sẻ những khó khăn cùng với đồng bào.
Tất cả đều chung một tấm lòng tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Và đây cũng sẽ là nội dung của câu chuyện ấm áp mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Những ngày qua, những hình ảnh như thế này được đông đảo cư dân mạng chia sẻ trên các diễn đàn.
Fanpage, trang cá nhân.
Sự khốc liệt của thiên tai, những thiệt hại nặng nề cả về tinh thần và vật chất của bà con vùng lũ khiến ai cũng đau lòng và thương xót.
Cơn mưa lũ qua đi, để lại bao nỗi đau, bao mất mát. Khó khăn vẫn còn ở phía trước, nhưng chung tay tất cả sẽ vượt qua.
Thương quá Hà Giang, Lai Châu ơi, mong bình an đến với mọi người.
Rớt nước mắt với những hình ảnh bão lũ.
Vùng Tây Bắc thiệt hại về người và tài sản.
Là một người trẻ thì cảm nhận của tôi đầu tiên là thương xót và đồng cảm với sự mất mát của người dân.
Và thấy rằng việc chung tay của các bạn trẻ như tôi và thế hệ trẻ để giảm thiểu những khó khăn cho người dân tại vùng lũ là một điều nên làm và cấp thiết.
Nhìn những cái hình ảnh của bà con gặp phải thiên tai, đặc biệt là ở Hà Giang và Lai Châu.
Thì bọn mình là những người hoạt động tình nguyện xã hội thì liền kêu gọi bà con chung tay và các câu lạc bộ đội nhóm cùng lên kế hoạch, xây dựng kế hoạch để lên chương trình đồng hành lên Hà Giang và.

Không chỉ chia sẻ tình cảm, ngay trên mạng xã hội, rất nhiều cá nhân, tổ chức đã nhanh chóng kêu gọi quyên góp, ủng hộ về vật chất cho bà con nhân dân.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no. Hãy hỗ trợ bà con bị thiệt hại tại Hà Giang bằng nhiều cách, bằng tiền, bằng hiện vật, bằng phương tiện vận chuyển đồ và cả bằng tinh thần.
Có đến tận nơi mới thấy cảnh bà con vùng lũ khổ như thế nào, mong muốn làm được một điều gì đó để giúp đỡ bà con.
Thay mặt cán bộ chiến sĩ phòng công tác chính trị Công an tỉnh Lai Châu, em kêu gọi mọi người quyên góp ủng hộ đồng bào vùng lũ.
Đến thời điểm hiện tại, nhiều tổ chức cá nhân cũng đã trực tiếp có mặt tại các địa điểm bị thiệt hại nặng nề nhất.
Chia sẻ, cập nhật tình hình để các hoạt động hỗ trợ diễn ra hiệu quả và đi vào thực chất.
Hiện 20 nhóm từ thiện đã lên, các nhóm nên chuyển qua Vị Xuyên hoặc Lai Châu đi.
Đường vào Quản Bạ mới bị sạt lở, các bạn lên Quản Bạ lưu ý.
Mưa nhiều tích nước.
Đất ẩm, trữ nước.
Việc sụt lún có thể xảy ra bất cứ lúc nào trên các cung đường.
Hãy nhớ ý thức tự bảo vệ tính mạng mình trước đã.
Dù ở đâu, mỗi bạn trẻ đều có một cách riêng để hướng về bà con vùng lũ.
Chúng tôi trực tiếp chia sẻ trên trang cá nhân của mình.
Đồng thời thì kêu gọi người thân trong gia đình cũng như bạn bè cùng đồng nghiệp để có những cái hỗ trợ thiết thực nhất.
Như là quyên góp kinh phí hoặc là có vận động.
Xem là có đồ dùng như quần áo hay là đồ thức ăn, lương thực thì có thể hỗ trợ ủng hộ vào các đoàn tình nguyện.
Theo như thực trạng hiện nay thì là điều kiện tốt nhất đó là bà con cần nhu yếu phẩm.
Tại vì là một số hộ gia đình coi như là trôi hết nhà thì họ rất cần nhu yếu phẩm.
Cái thứ hai nữa là họ cũng cần tiền để trang trải cho những cái cuộc sống sinh hoạt của họ hiện tại.
Và một phần nữa là rất cần sức người của các bạn thanh niên tình nguyện để dựng lại nhà cửa sớm nhất có thể để cho bà con về với cuộc sống đời thường.
Ngay sau khi mà được tin ảnh hưởng của đồng bào Tây Bắc thì Ban Thanh niên nông thôn đã trực tiếp tham mưu.
Ban Trung đoàn chỉ đạo để nắm bắt tình hình của các địa phương.
Thứ nhất là nắm bắt được cái tình hình thiệt hại về người của cũng như là cơ sở vật chất.
Trên cơ sở đó thì ban cũng đã tham mưu cái hướng là chỉ đạo các tỉnh thành đoàn.
Sâu sát nắm bắt tình hình.
Thứ hai là có kịp thời để hỗ trợ những trường hợp mà mất mát đau thương đang xảy ra.
Và thứ ba là huy động những lực lượng chỉ đạo lực lượng tại chỗ để có vào cuộc.
Tinh thần lá lành đùm lá rách, tương thân tương ái là truyền thống tốt đẹp của người dân Việt Nam bao đời nay.
Và vào những lúc như thế này, tinh thần ấy lại được nâng cao hơn bao giờ hết.
Trong vòng 10 tiếng, chúng ta đã chung tay được gần 700 triệu đồng để ủng hộ bà con vùng núi phía Bắc bị ảnh hưởng của mưa lớn và lũ quét.
Chúng mình cùng chung tay chia sẻ nhé! Mỗi một lần mà có những cái sự kiện, sự cố về đồng bào thiên tai lũ lụt thì hoặc là một cái sự cố nào đó thì chị nghĩ là đấy cũng là một cái tinh thần đoàn kết tương thân tương ái của người dân Việt Nam chúng ta, thì chúng ta nên hướng tới và ủng hộ về tinh thần, về cơ sở vật chất để làm sao mà cải thiện được cái sự cố đấy. Có thể nói là những cái mất mát như vậy là rất đau thương và không gì có thể bù đắp được. Nhưng với tinh thần là hướng về.
Bà con chia sẻ bà con thì bà con yên tâm, nhân dân cả nước thì luôn hướng về đó với một cái tinh thần là cố gắng cao nhất để có thể tương trợ bà con trong dịp này cũng như là sau thiên tai.
Các hoạt động hỗ trợ thiện nguyện sau thiên tai giúp bà con vùng lũ ổn định cuộc sống là hết sức cần thiết.
Song bản thân các tổ chức cá nhân, đặc biệt là lực lượng thanh niên tình nguyện, cần phải hết sức cẩn thận, nắm chắc tình hình thời tiết, đường xá để đảm bảo an toàn cho người và của trong quá trình trực tiếp đến vùng lũ.
Tại Bình Định, Hội đồng xét xử thuộc Tòa án Nhân dân tỉnh đã quyết định hoãn phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Lê Văn Thiệt, trú huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định cùng đồng bọn về tội hủy hoại rừng vì thiếu người làm chứng và luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Theo cáo trạng, từ tháng 7 năm 2015 đến tháng 8 năm 2017, Lê Văn Thiệt cùng 8 đối tượng khác cùng chú huyện Hoài Nhơn đã có hành vi phá rừng trái phép tại khoảng 7 và khoảng 8 tiểu khu 1, xã An Hưng, huyện An Lão với tổng diện tích hơn 64 ha.
Trữ lượng rừng bị thiệt hại là hơn 5.500 m khối, tổng giá trị rừng bị thiệt hại là trên 4,7 tỷ đồng.
Để đảm bảo tính khách quan cũng như xét xử đúng người đúng tội, không bỏ lọt tội phạm, không xử oan người vô tội, sau khi hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn phiên tòa sang một thời điểm khác khi đã đủ các bên liên quan.
để đảm bảo tính khách quan cũng như xét xử quyết định tòa sang một thời điểm khác khi đã đủ các bên liên quan
để đảm bảo tính khách quan cũng như xét xử quyết định tòa sang một thời điểm khác khi đã đủ các bên liên quan
hội đồng xét xử quyết định tòa sang một thời điểm khác khi đã đủ các bên liên quan